Trọng. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, các bác sĩ đến từ khoa cơ xương khớp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp tới quý vị về các nguyên nhân dẫn tới tình trạng này. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, thoái hóa khớp là một bệnh lý ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe cũng như là chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Vậy bác sĩ có thể cho biết bệnh sẽ có biểu hiện như thế nào?
Thoái hóa khớp thì ảnh hưởng không tới chủ yếu là những bệnh nhân là lứa tuổi người cao tuổi.
Tuy nhiên thì với cái cường độ vận động sinh hoạt, béo phì, thừa cân hoặc là lao động nặng hoặc là gặp những cái chấn thương thể thao v.v.
Thì biểu hiện của thoái hóa khớp thì thường là đầu tiên là thường là thầm lặng và sau đấy thì sẽ tiến triển.
Cái biểu hiện lâm sàng sẽ khác nhau tùy từng cá thể của bệnh nhân, tùy thuộc vào cái số lượng khớp tổn thương, vị trí khớp tổn thương, mức độ tổn thương của từng khớp.
Trên lâm sàng khi tiến hành thăm khám thì bác sĩ có thể nhận thấy là bệnh nhân có biểu hiện đau tại các khớp khi mà ấn vào cái vị trí khớp tổn thương.
Hoặc là cho bệnh nhân thực hiện các động tác vận động chủ động hoặc là.
Bị động. Ngoài ra thì có thể gặp cái tình trạng là có thể bệnh nhân có thể nghe thấy cái tiếng lạo xạo lục cục khớp.
Ngoài ra, khi mà cái tình trạng mà thoái hóa mà nó kèm theo cái tình trạng viêm hoặc hoạt dịch, hình thành các gai xương, chùi xương, kích thích vào hoạt dịch.
Thì bệnh nhân có thể gặp cái tình trạng là các khớp bị sưng nề do tràn dịch.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì người bị bệnh thoái hóa khớp ở độ tuổi nào thì sẽ được coi là thoái hóa khớp sớm?
Cái tỷ lệ mà người trẻ mắc thoái hóa khớp dưới 40 tuổi thì cũng chiếm tỷ lệ rất là cao.
Ngày nay, cái tỷ lệ mà người trẻ mắc thoái hóa khớp dưới 40 tuổi thì cũng chiếm tỷ lệ rất là cao.
Và những bệnh nhân mà dưới 40 tuổi, những bệnh nhân trẻ tuổi mà bị thoái hóa khớp thì thường là những cái nguyên nhân thoái hóa.
Thứ phát, tức là ngoài cái yếu tố tuổi tác thì họ có những cái yếu tố nguy cơ thuận lợi để cho cái việc hình thành là tiến triển của bệnh thoái hóa khớp.
Ví dụ như là đối với những bệnh nhân mà thừa cân, béo phì, yếu tố liên quan đến di truyền.
Những người mà có những cái khiếm khuyết về di truyền trong những gen hình thành lên chất căn bản sụn thì có thể là sẽ là yếu tố nguy cơ thuận lợi để hình thành nên thoái hóa khớp.
Bởi vì cái sụn phát triển không được tốt thì sẽ có nguy cơ là bị nứt vỡ, từ đó mà thúc đẩy cái quá trình hình thành gai xương, hình thành tổn thương gân cơ dây chằng và thoái hóa.
Thoái hóa khớp cũng rất thường gặp ở những bệnh nhân.
Mà hay gặp những cái chấn thương, những bệnh vận động viên thể thao, ở những bệnh nhân mà thường xuyên là lao động nặng hoặc là lặp đi lặp lại, phải sử dụng những cái động tác lặp đi lặp lại kéo dài.
Thoái hóa khớp cũng có thể hình thành trên những bệnh nhân mà có những bệnh lý khớp từ trước, ví dụ như là viêm khớp dạng thấp, ví dụ như là gút, hoặc là những bệnh nhân có những cái dị tật bẩm sinh về xương khớp như là bị lệch trục chi hoặc là loạn sản xơ xương.
Thì cũng là những yếu tố nguy cơ thuận lợi đối với việc hình thành thoái hóa khớp sớm ở những bệnh nhân trẻ tuổi.
Rất cảm ơn những chia sẻ cụ thể của bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Khớp bị thoái hóa gây đau đớn, làm giảm khả năng lao động, thậm chí làm teo cơ, biến dạng khớp, gây tàn phế, mất khả năng vận động.
Nếu bạn nhận thấy khớp có triệu chứng bất thường thì cần đến ngay các chuyên khoa xương khớp để thực hiện một số xét nghiệm.
Chẩn đoán như chụp X quang, MRI, CT scan.
Việc phát hiện điều trị càng sớm thì hiệu quả điều trị càng cao và hạn chế phẫu thuật thay khớp nhân tạo.
Khoa cơ xương khớp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được thành lập đã đáp ứng nhu cầu khám, tầm soát và điều trị bệnh cơ xương khớp đang ngày càng gia tăng ở Việt Nam.
Với chất lượng dịch vụ chuẩn 5 sao cùng đội ngũ y bác sĩ giàu kinh nghiệm sẽ mang đến sự hài lòng tuyệt đối cho người bệnh.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.